Đoàn đại biểu cấp cao Đảng ta do đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm và làm việc tại Hy Lạp.
Tại các buổi làm việc, đồng chí Võ Văn Thưởng đã thông báo những thành tựu chính trị.
Kinh tế xã hội và văn hóa của Việt Nam kể từ khi khởi xướng công cuộc đổi mới vào năm 1986 đến nay.
Cũng như các chủ trương đường lối của Đảng và nhà nước ta.
Việt Nam tiếp tục khẳng định đường lối đối ngoại hòa bình, độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển.
Đa phương hóa, đa dạng hóa, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Việt Nam luôn cam kết là bạn, đối tác tin cậy và thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Tham gia tích cực vào tiến trình hợp tác quốc tế và khu vực.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao sự phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Hy Lạp.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ hữu nghị, hợp tác nhiều mặt với Hy Lạp.
Hai nước đã và đang có sự phối hợp chặt chẽ, ủng hộ lẫn nhau trên nhiều diễn đàn đa phương và tổ chức quốc tế.
Hai bên tích cực thảo luận các biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ song phương.
Nhất là trong lĩnh vực kinh tế, thương mại và đầu tư, du lịch, vận tài biển, dịch vụ cảng biển.
Hai bên nhất trí tăng cường trao đổi các đoàn cấp cao, duy trì đều đặn các cơ chế tham vấn song phương.
Phối hợp đề xuất các biện pháp hữu hiệu nhằm gia tăng kim ngạch thương mại Việt Nam Hy Lạp.
Thúc đẩy giao lưu văn hóa và giao lưu nhân dân nhằm đưa quan hệ vốn đã tốt đẹp giữa hai nước lên tầm cao mới.
Ngày 1 tháng 6, đoàn đại biểu cấp cao Đảng ta đã kết thúc thành công tốt đẹp chuyến thăm Hy Lạp và lên đường về nước.